Thưa quý vị, cảnh sát Tây Ban Nha vừa bắt giữ một đối tượng được cho là có liên quan tới loạt bom thư.
Gửi tới văn phòng Thủ tướng Pedro Sanchez và Đại sứ quán Ukraine ở thủ đô Madrid vào hồi cuối tháng 11 và đầu tháng 12 năm ngoái.
Theo Bộ Nội vụ Tây Ban Nha, nghi phạm là nam công dân nước này 74 tuổi đã bị bắt giữ tại thành phố Madrid de Ebro ở miền Bắc.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành khám xét nơi ở của nghi phạm.
Đối tượng bị nghi ngờ đứng sau loạt bom thư gửi tới nhiều địa điểm ở Tây Ban Nha vào hồi cuối năm ngoái.
Sự việc không gây thiệt hại về người, nhưng một nhân viên đại sứ quán Ukraine tại Madrid đã bị thương nhẹ khi mở gói hàng.
Các địa điểm bị gửi bom thư còn có tư dinh của Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez, Bộ Quốc phòng Tây Ban Nha.
Một căn cứ không quân gần với thủ đô Madrid và trụ sở của một công ty thiết bị quân sự ở thành phố Zaragoza.